Sáng nay, đoàn công tác của Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam đã có buổi làm việc với Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Về công tác triển khai điểm hai nhóm thủ tục hành chính liên thông và số hóa dữ liệu đất đai, nhà ở.
Thực hiện an sinh xã hội tại thành phố Hà Nội.
Cùng dự buổi làm việc có Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Tổ phó thường trực tổ công tác đề án 06 của Chính phủ.
Tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam đã chỉ ra ba nhóm dữ liệu vô cùng quan trọng.
Đó là dữ liệu về con người, tài chính doanh nghiệp và đất đai tài nguyên.
Những nhóm dữ liệu về cơ bản có mối liên quan đến nhau nhưng từ trước tới nay vẫn tách biệt.
Tuy nhiên, với đề án 06, các bộ ngành địa phương phải có kết hợp với nhau xây dựng các trường dữ liệu có liên quan.
Để tạo sự liên thông, quản lý, đặc biệt phải từ dữ liệu gốc, đảm bảo luôn đúng, đủ, sạch, sống.
Thế thì bây giờ chúng ta làm với con người, chúng ta cố gắng lấy những dữ liệu. Thì trước đây công an làm đi lấy dữ liệu của công an, hộ tịch làm lấy dữ liệu của hộ tịch, ông lao động làm đi tổ chức lấy dữ liệu của ông lao động.
thế là mình cứ xoay vần hết đoàn nọ đến đoàn kia mà vẫn tách nhau lại

Bởi vì mình quan điểm là dữ liệu này là dữ liệu của bộ.
Tôi, của ngành tôi. Còn bây giờ dữ liệu là dữ liệu của chính phủ. Và tôi nói là thực ra còn rộng hơn chính phủ.
Đoàn thể là liên quan đến cả hệ thống chính trị, mà thôi mình gọi chung là dữ liệu của chính phủ.
Phó Thủ tướng cũng nhấn mạnh yêu cầu số hóa dữ liệu là việc làm rất khó, vất vả.
Vì vậy, Hà Nội cần tập trung ra quân với quyết tâm rất lớn.
Cũng tại buổi làm việc sáng nay, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã một lần nữa khẳng định.
Việc triển khai hai thủ tục hành chính liên thông sẽ xóa bỏ hoàn toàn tư tưởng xin cho như trước đây.
Đồng thời khẳng định lực lượng công an các cấp đã đảm bảo dữ liệu đúng, đủ, sạch sống.
Các đơn vị lực lượng phải xuống tận cấp xã phường hướng dẫn người dân làm quen dần.
Với những thủ tục hành chính công trên môi trường điện tử, ứng dụng VNeID.
Trước đó, tại Ủy ban nhân dân phường Trần Hưng Đạo, quận Hoàn Kiếm.
Người dân cũng đã chính thức được thụ hưởng tiện ích của việc triển khai hai thủ tục hành chính liên thông.
Với chức năng nhiệm vụ của lực lượng công an thì chúng tôi đã phối hợp với Bộ Tư pháp.
Hiện nay thì báo cáo với các đồng chí là từ phường đẩy lên trung tâm tuyến đường quốc gia.
Thì trước kia là 7 ngày, nhưng hiện nay chúng tôi chỉ làm trong vòng 10 phút tới 20 phút.
Đã có kết quả để đẩy về chỗ trụ sở của công an phường.
Thì đã có thể thực hiện tại tất cả các địa bàn cấp xã phường trên toàn địa bàn thành phố Hà Nội.
Và với việc triển khai liên thông này thì người dân chỉ cần khai báo một lần.
Là có thể giải quyết cùng lúc ba thủ tục hành chính.